Tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tổ công tác của Thủ tướng đã khảo sát thực tế về triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Và kết quả tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chính phủ về bảo hiểm xã hội.
Theo báo cáo, 9 tháng đầu năm 2018, có 14,3 triệu người tham gia bảo hiểm xã hội, đạt 98% kế hoạch cả năm chính phủ giao.
82 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt 101% kế hoạch cả năm chính phủ giao.
Đặc biệt, ngành bảo hiểm cũng đạt được nhiều kết quả trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Việc áp dụng hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế cũng từ chối thanh toán hàng nghìn tỷ đồng có dấu hiệu trục lợi.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng nhấn mạnh.
Để thực hiện tốt nghị quyết 28 của Trung ương về cải cách bảo hiểm xã hội.
Trong thời gian tới, ngành bảo hiểm cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin đi cùng với sắp xếp bộ máy nhân sự.